Mỹ và Liên minh châu Âu EU đang cân nhắc các mức thuế đối với thép và nhôm của Trung Quốc.
Như một phần trong nỗ lực chống lại việc phát thải carbon và chống biến đổi khí hậu toàn cầu.
Động thái này sẽ đánh dấu một cách tiếp cận mới vì Mỹ và châu Âu định dùng hàng rào thuế quan.
Một công cụ thường sử dụng trong các tranh cãi thương mại để thúc đẩy chương trình về biến đổi khí hậu.
Cổ phiếu của các hãng thép nhôm và Mỹ leo dốc sau thông tin này.
Trong khi cổ phiếu của các hãng nhôm thép tại Hồng Kông, Trung Quốc thì nhuốm sắc đỏ.
Theo các nguồn tin, hàng rào thuế quan này sẽ phụ thuộc vào mức độ phát thải carbon.
Ý tưởng này vẫn đang ở giai đoạn đầu và chưa được đề xuất chính thức.
Việc tiến tới thỏa thuận với EU bao gồm cả các chi tiết về cách xác định ngưỡng để áp thuế.
Khó có thể xảy ra cho tới sớm nhất là cuối năm hai nghìn hai mươi.
Trung Quốc hiện nay là quốc gia phát thải carbon lớn nhất thế giới.
Chiếm 25% lượng phát thải toàn cầu và cũng là nơi đặt trụ sở của nhiều ông lớn.